Của các đối tượng khai thác. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Có thể khẳng định, việc đầu tư các tuyến cao tốc là bước đi đúng cho phát triển kết cấu hạ tầng giao thông Việt Nam.
Phù hợp với chiến lược và các quy hoạch chuyên ngành giao thông vận tải được Thủ tướng phê duyệt.
Thực tế cho thấy, để hình thành được đại công trình này cần một nguồn lực vô cùng lớn, đồng bộ và tổng thể.
Tuy nhiên, chương trình của chúng tôi hôm nay không kỳ vọng có thể mang đến cho quý vị một bức tranh tổng thể.
Về toàn bộ mạng lưới đường cao tốc Việt Nam đã, đang và sẽ hình thành như thế nào?
Chỉ xin đi vào một lát cắt rất nhỏ, đó là vấn đề mà những ngày vừa qua dư luận và người dân đang hết sức quan tâm.
Đó là chất lượng của những tuyến đường cao tốc đã được xây dựng.
Những con đường vốn được kỳ vọng sẽ tạo ra tính kết nối mạnh mẽ các trung tâm kinh tế lớn của đất nước.
Thì hiện nay đang đối mặt với sự xuống cấp chỉ trong một thời gian ngắn sau khi đưa vào sử dụng.
Cao tốc Hà Nội Thái Nguyên, một công trình có ý nghĩa quan trọng kết nối ba địa danh Hà Nội, Bắc Ninh, Thái Nguyên.
Tuy nhiên mới đưa vào khai thác được 3 năm, hiện tượng mặt đường bị hằn lún vệt bánh xe đã xuất hiện và gây tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Những vết hàn lún này sâu từ 5 tới 7 cm, kéo dài nhiều km, xuất hiện cả hai chiều đi và về của tuyến đường.
Với tốc độ lưu thông tối đa lên đến 100 km thì những vệt hằn lún thế này không khác gì những cái bẫy đối với các xe lưu thông.
Qua cái đoạn đường đấy thì có một số đoạn nó lún thì nó cũng sâu, nó thành rãnh luôn, nó thành rãnh trên vẹt đường luôn, nó thành hình sống kiểu sống trâu ấy.
Khi mình lái xe là đi trên cái làn đường nó bị lún ấy, nó lún là mình đi hay bị chệch choạng lái.
Chệch choạng lái là khi cái đó mà nếu mà chạy với tốc độ cao ấy thì có thể cướp lái.
Cho nên là anh em lái xe là đi trên đường đấy mà cẩn thận, hết sức để ý. Đấy, và chú ý về cái tốc độ của mình để giữ cái tối thiểu an toàn cho mình.
Khi đi qua những cái đoạn đường xấu như thế thì trước mắt là mình phải giảm tốc độ.
Quan sát hai bên, bởi vì nói thẳng ra là cũng có khá nhiều cái đoạn đường rất chi là xấu.
Cho nên là lái xe như bọn tôi chắc chắn cái quan trọng nhất là phải giảm tốc độ.
Theo thống kê của đơn vị được tiếp nhận quản lý tuyến, hiện tượng xuống cấp, trồi lún vệt bánh xe đã xuất hiện trên tuyến cao tốc từ lâu.
Nhà thầu đã sửa chữa chưa được khoảng gần 30 km đầu địa phận thành phố Hà Nội.
Và cũng giống như tại nhiều tuyến đường khác.
Đến nay, việc khắc phục.
Lún ở đây phần lớn mới chỉ dừng lại ở việc cào bóc để làm phẳng mặt đường.
Chứ chưa hề được khắc phục triệt để.
Nhà thầu đã tiến hành cào bóc các cái vị trí hàn lún vật bánh xe và rải thảm.
Trong quá trình đó thì sau khi thực hiện xong thì các nhà thầu cùng với lại chủ đầu tư là bàn giao cho đơn vị quản lý tiếp quản.
điều đáng nói là từ quá trình phát triển của đơn vị quản lý tiếp quản
Công cho đến khi bàn giao đưa vào sử dụng.
Công trình xây dựng này đều phải trải qua sự thẩm định của nhiều ban ngành.
Hội đồng tư vấn giám sát.
Gần 10.000 tỷ đồng bỏ ra để đầu tư xây với mục đích giúp người dân đi lại thuận tiện, an toàn hơn.
Tuy nhiên, chỉ sau hơn 3 năm đi vào khai thác sử dụng.
Tuyến đường đã trở nên xuống cấp, nguy cơ mất an toàn cao.
Và dù nguyên nhân xuống cấp là do đâu.
Nhưng chắc chắn các cơ quan chức năng lại phải mất một số tiền không nhỏ để sửa chữa lại tuyến đường.
Ở một câu chuyện khác, cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tuyến cao tốc dài nhất Việt Nam với tổng vốn đầu tư lên đến gần 1,5 tỷ USD.
Nhưng sau 4 năm khai thác cùng nhiều lần cải tạo.
Con đường này vẫn trong tình trạng chắp vá, chưa thể đạt chất lượng như kỳ vọng.
Tiếp tục tiềm ẩn những nguy cơ mất an toàn giao thông.
Dự án xây dựng đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Do Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC làm chủ đầu tư.
Được khởi công ngày 25 tháng 4 năm 2009.
Và thông xe đưa vào khai thác toàn tuyến vào ngày 21 tháng 9 năm 2020.
Trong suốt thời gian qua, tuyến đường này liên tục bị dư luận phản ánh.
Trong tình trạng hằn lún mặt đường.
Đơn vị khai thác quản lý đã nhiều lần phải vá víu, trả lại mặt đường.
Nhưng những ổ gà vẫn tiếp tục xuất hiện.
Theo phản ánh từ các tài xế, chất lượng cao tốc không bảo đảm.
Tiềm mẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Bị cho là chưa tương xứng với mức thu phí khoảng hơn 300.000 đồng một xe con.
Hoặc 1.200.000 đồng một xe container khi đi trên toàn tuyến Nội Bài Lào Cai này.
km đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Chỉ là một phần trong 800 km đường cao tốc đã được xây dựng trên cả nước.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng.
Chất lượng các tuyến đường này.
Chưa đạt được mức để có thể gọi là đường cao tốc.
Hiện nay ta cứ gọi cao tốc.
Nhưng tình trạng mặt đường.
Rồi các dịch vụ kèm theo.
Chưa đạt được cao tốc.
Còn phải phấn đấu rất nhiều.
Đó là mặt đường hiện nay.
Vẫn còn bị lún nứt.
Bị gồ ghề.
Chạy không được những cái tốc độ.
Nếu anh chạy vượt nữa là rất nguy hiểm.
Thưa quý vị.
Đây là hai ví dụ cụ thể.
Về sự xuống cấp của hai tuyến đường cao tốc.
Mà quý vị có thể thấy rõ.
Hai tuyến đường này có vai trò cực kỳ quan trọng.
Đối với sự kết nối với các tỉnh Tây Bắc và Đông Bắc của nước ta.
Điều này khiến nước chúng ta phải đặt ra câu hỏi.
Nguyên nhân của tình trạng này do đâu?
Và công tác khắc phục.
Tại sao không triệt để?
Những câu hỏi còn chưa có lời giải.
Thì những ngày vừa qua.
Thông tin về những hố bong chóc mặt đường.
Xuất hiện hàng loạt những ổ gà, ổ trâu và thấm ruột cầu.
Xuất hiện trên cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Dù mới thông xe hơn một tháng.
Một lần nữa lại khiến cho chúng ta băn khoăn.
Thông xe ngày 2 tháng 9 năm 2000.
Khai thác được hơn một tháng.
Tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Có tổng chiều dài gần 140 km.
Thiết kế theo tiêu chuẩn đường cao tốc loại A.
Với 4 làn xe lưu thông.
Và hai làn rừng khẩn cấp giai đoạn 1.
Tốc độ thiết kế 120 km một giờ.
Đoạn đặc biệt khó khăn.
Tốc độ 100 km một giờ.
Dự án được chia làm 13 gói thầu xây lắp.
Với tổng mức đầu tư hơn 34.000 tỷ đồng.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng cho biết.
Sau 14 tháng vận hành.
Đoạn cao tốc Đà Nẵng Tam Kỳ.
Dài 65 km.
Đã xuất hiện các vết bong chóc.
Ở bề mặt tạo nhám.
Hàng chục cây cầu bị thấm rột. Một trong những cái nguyên nhân mà có thể.
Khẳng định ngay ban đầu đó là cái chất lượng bê tông nhựa đấy nó không đảm bảo. Đấy, nó không đảm bảo nhưng mà nó sẽ rơi vào một số những cái vị trí.
Mà tôi nghĩ là do cái mẻ trộn.
Và cái phối bê tông nhựa.
Của cái đoạn này.
Là nó chưa đạt được yêu cầu.
Khi xảy ra cái hiện tượng này.
Thì cái vai trò trách nhiệm.
Của chủ đầu tư.
Cũng như là cái đơn vị quản lý đường bộ trực tiếp.
Trong công tác bảo trì.
Duy tu bảo dưỡng.
Thiếu một cái tinh thần trách nhiệm.
Ngay sau khi xác định nguyên nhân.
Bộ Giao thông Vận tải.
Đã có văn bản chỉ đạo.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
VEC dừng thu phí cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Để khắc phục triệt để tình trạng hư hỏng.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng phủ định nguyên nhân.
Do mưa nhiều hay thời tiết tác động.
Làm hư hỏng mặt đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Cũng không phải do xe quá tải trọng.
chạy nhiều mà do chất lượng thi công.
Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng quyết định tiến hành thanh tra.
Việc quản lý, thực hiện khai thác dự án.
Cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Đồng thời yêu cầu Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
VEC xử lý nghiêm tình trạng vi phạm này.
Tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội mới đây.
Cũng như tại kỳ họp thứ sáu.
Quốc hội khóa mười bốn.
Các đại biểu đã yêu cầu chính phủ.
Cần làm rõ chất lượng các công trình hạ tầng nói chung.
Và các công trình giao thông nói riêng.
Đặc biệt tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Tình trạng mà xuống cấp của cái đường cao tốc.
Đặc biệt là những cái đường mà vừa mới để xây dựng xong.
Chưa nghiệm thu mới đưa vào vận hành.
Đã hư hỏng.
Đang tạo ra một cái bức xúc rất lớn.
Đối với lại người dân.
Một cái điều mà nhiều người cũng thắc mắc.
Là khi giải trình.
Về cái chi phí xây dựng những cái tuyến đường ấy.
Thì chúng ta vẫn thường nói rằng là.
Ở Việt Nam thì cũng không phải là cái đơn giá xây dựng cao.
Cũng chỉ bằng mức trung bình của nhiều nước trên thế giới.
chứ không phải là mức thấp

Ta là ở.
Cái mức là trung bình.
Tức là không thấp.
Nhưng có một điều là chất lượng.
Thì lại luôn luôn thấp.
Trong xây dựng.
Chất lượng công trình được đặt lên hàng đầu.
Việc thi công nếu đúng theo tiêu chuẩn.
Có thể nghiệm thu thì phải đáp ứng được.
Rất nhiều yếu tố khắt khe về chất lượng.
cũng như thiết kế của công trình.
Trong thực tế thì khi khai thác.
Thì cũng có những công trình mà nó có.
Xuống cấp nhanh hoặc là xuống cấp chậm.
Hoặc là có những cái diễn biến.
Mà nó không như mình mong muốn.
Tức là nó có những vấn đề nó phát sinh.
Với mỗi một tình huống như vậy thì đều phải có.
Cái việc là xem xét, phân tích rất là kỹ.
Để phát hiện ra nguyên nhân.
Mà cần phải có những cái việc mà rà soát rất là kỹ.
Kể cả từ cái việc thiết kế.
Kể cả từ cái công tác mà thi công.
Rồi đến các cái điều kiện về khai thác.
Một tuyến cao tốc mới khánh thành.
Mà chỉ qua vài cơn mưa.
Mặt đường bong tróc.
Cầu bị thấm dột là không bình thường.
Một lần nữa, niềm tin của người dân.
Lại bị lung lay.
Bởi với giá 34.500 tỷ.
Mà cao tốc mới đưa vào khai thác.
Đã hư hỏng thì đó là điều khó có thể chấp nhận.
Bốn đơn vị bị cảnh cáo.
Năm cá nhân bị kỷ luật.
Riêng giám đốc Ban Quản lý Dự án Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Bị đình chỉ công tác vì chậm tổ chức.
Sửa chữa các hư hỏng mặt đường.
Cung cấp thông tin cho báo chí không đầy đủ.
Và kịp thời, né tránh trách nhiệm.
Cùng với đó, Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải.
Đã tổ chức thanh tra toàn diện cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Với quyết tâm tìm ra sai phạm.
và xử lý triệt để.
Điều này cho thấy sự quyết tâm của lãnh đạo bộ này.
Trong việc không chỉ rút kinh nghiệm.
Mà còn phải xử lý trách nhiệm với các vi phạm này.
Tuy nhiên, để có được niềm tin.
Hay nói cách khác là lấy lại niềm tin.
Của người dân thì chắc chắn.
Bộ Giao thông Vận tải cần phải làm cho tới.
Và cho người dân một câu trả lời thỏa đáng.
Tôi cho rằng ở đây.
Chúng ta cần, rất cần.
Phải có cái.
Đánh giá trở lại.
Xem cái nguyên nhân tại đâu.
Chứ chúng ta không chỉ dừng lại.
Ở cái việc là thấy hỏng.
Thì cho trám lại, sửa lại.
Sửa lại là xong, không phải là xong.
Đấy mới chỉ là khắc phục.
Chứ còn vấn đề phải tìm cái gốc rễ nguyên nhân.
Là những chuyện này ở đâu?
Nếu chúng ta làm được việc đó.
Thì chúng ta mới tránh được tình trạng là trong tương lai.
Chúng ta còn đang làm nhiều con đường khác.
Nó sẽ không lặp lại cái tình trạng này.
Chúng ta có thể dễ dàng xác định rõ.
trách nhiệm của tất cả các cơ quan tổ chức có liên quan.
Và từ đó chúng ta sẽ phải.
Xử lý đúng theo quy định pháp luật thôi.
Thì như vậy chúng ta sẽ.
Thiết lập ra được một cái.
Một cái quy trình, một cái tấm gương.
Để làm sao cho tất cả những dự án sau này.
Là họ tránh lặp lại những cái.
Những cái sai lầm như vậy.
Thì đấy là cái hết sức quan trọng.
Đây là một cái công trình rất là lớn.
Và nhân dân cũng rất kỳ vọng.
Nhưng mà có cái những ổ voi, ổ gà.
Cái đoạn đường cao tốc đó.
Thì tôi nghĩ rằng là Quốc hội cũng sẽ xem xét.
Là quy trách nhiệm.
Vào cho ai.
Tại sao? Vì lý do gì?
Mà những con đường cao tốc của chúng ta.
Là bị nhiều ổ trâu ổ gà như thế.
Và phải có.
Những cái biện pháp kỷ luật thích đáng.
Nếu như chúng ta không.
Không có những bị kỷ luật thích đáng.
Thì những cái con đường như thế.
Nó có thể xảy ra.
Rất là nhiều.
Những cái nguy hiểm, những cái mối nguy hiểm.
Tiềm tàng cho những người đi lại.
Cái xe trên đoạn đường đó.
Người dân luôn mong muốn.
Đồng tiền bỏ ra xây dựng con đường.
Sẽ thực sự là con đường dân sinh.
Con đường kết nối vùng miền và phát triển kinh tế.
Và nếu như không có sự giám sát.
Kiểm soát về chất lượng đường cao tốc.
Chính những con đường đó.
Sẽ lại là mối đe dọa trực tiếp.
Đến mạng sống của con người.
Và không chỉ là chuyện thất thoát nguồn ngân sách.
Quốc hội đã thông qua chủ trương xây dựng tuyến cao tốc Bắc Nam.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đang nỗ lực.
Kêu gọi đầu tư cho tuyến đường này.
Nhằm mục tiêu là xây dựng kết cấu hạ tầng đồng bộ.
Nhưng với thực trạng các cao tốc của Việt Nam.
Diễn ra trong thời gian qua cho thấy.
Việc lựa chọn các nhà đầu tư.
Thực sự có năng lực tài chính.
Nhà thầu có năng lực thi công.
Là một trong những điều cần thiết.
Mà ngành giao thông vận tải cần phải làm.
Trên con đường hiện thực hóa một chủ trương lớn của ngành.
Là xây dựng tuyến đường huyết mạch của quốc gia.
Đường bộ cao tốc Việt Nam.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Chương trình Giao thông kết nối hôm nay của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt.